Công tố viên đặc biệt Smith, người đáng ra đã có thể thúc đẩy việc xét xử tương đối nhanh ở Florida trong vụ án đang bị tắc.
Nhằm vào ông Trump liên quan đến vụ các tài liệu mật mà cựu tổng thống cất giữ tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago.
Đã đứng ra thụ lý một vụ án bất ngờ về mặt pháp lý nhằm vào ông Trump ở Washington.
Theo đó, Tổng thống Biden và Đảng Dân Chủ đã biến vụ bạo lực ở đồi Capitol.
thành điểm nhấn mấu chốt trong chiến dịch tranh cử 2024 hiện nay của họ.
Chính điều này mà công tố viên Smith đang chịu một sức ép rất lớn.
Phải đưa ra bất kỳ lời tố cáo có liên quan nào mà ông này có thể hình dung ra.
Trong bất cứ trường hợp nào, quan điểm cho rằng ông Biden không liên quan hay không hề có bất kỳ lợi lộc nào.
trong vụ kiện tụng nhằm vào đối thủ của ông hiện đang được các cộng sự của ông tại Bộ Tư pháp theo đuổi.
Thông qua việc lợi dụng quyền hành pháp là một kết luận vội vàng, có phần khinh suất.
Liệu có cần thêm bằng chứng hay không?
Liên quan đến lập luận mới đây của tòa án tối cao liên quan đến lời kêu gọi của ông Trump về quyền miễn tố.
Thẩm phán tòa án tối cao Mỹ Samuel Alito đã đặt câu hỏi là liệu công tố viên Michael Driven.
Trong khi đưa ra một lập luận quan trọng của mình liên quan đến thẩm quyền của quyền hành pháp.
Sẽ phát ngôn trong tư cách là một luật sư thuộc đoàn nhân viên của công tố viên đặc biệt Smith.
Hay trong tư cách là luật sư của Bộ Tư pháp của Biden.
Và công tố viên Dreeben đã thừa nhận, tôi phát ngôn thay mặt cho Bộ Tư pháp.
Hiển nhiên, sẽ có rất ít sự khác biệt giữa Tổng thống Biden, Bộ Tư pháp.
và các vụ khởi tố liên bang nhằm vào đối thủ của tổng thống mà chúng.
Nếu công tố viên đặc biệt Smith muốn, sẽ cột chặt ông Trump vào các phiên tòa từ 4 đến 6 tháng.
Trong khi ông Biden ở bên ngoài được tự do tiến hành vận động tranh cử tại các bang chiến trường.
Đương nhiên, người ta có thể dễ dàng nhận thấy sự thông đồng của Tổng thống Biden.
Trong trò chơi pháp lý qua các khởi tố liên bang nhằm vào cựu Tổng thống Trump.
Hơn là trong các vụ án hình sự do các công tố viên dân chủ được bầu lên thụ lý.
Tại các bang Georgia và New York.
Vậy, đơn giản là người ta vẫn nhận thấy có một sự thông đồng nào đó ở đây.
Mọi việc đã được đưa ra ánh sáng khi xuất hiện những kiến nghị của bên bị cáo với lý do.
Không đủ tư cách nhằm vào ủy viên công tố quận Fulton, bà Fani Willis.
Và nhân tình của bà này Nathan Wade, nguyên công tố viên chính trong vụ ông Trump.
Theo đó, ông Wray đã tiến hành các cuộc tham khảo với văn phòng điều hành của Tổng thống Biden.
Trong thời gian thực hiện cuộc điều tra.
Việc này diễn ra ngay sau các cuộc tham vấn được đưa tin rộng rãi giữa văn phòng của bà Willis.
và Ủy ban mùng 6.
Tháng 1 của Hạ viện do Đảng Dân Chủ chi phối.
Ủy ban mà Chủ tịch Hạ viện khi đó là bà Nancy Pelosi trong một hành động mà thậm chí.
Bà này cũng phải thừa nhận là chưa có tiền lệ.
Đã trì hoãn việc bổ nhiệm những thành viên do ban lãnh đạo Cộng hòa lựa chọn.
Ủy ban mùng 1 tháng 6 đã phối hợp tích cực với Bộ Tư pháp của chính quyền Tổng thống Biden.
Đã đưa ra những ám chỉ hình sự kêu gọi khởi tố ông Trump.
Và tiếp theo đó là công tố viên Smith đã tung ra cáo trạng vào một thời điểm.
Được tính đoán từ trước nhằm khởi sự một cuộc xét xử diễn ra.
trong đúng những tháng trước ngày bầu cử tổng thống hai nghìn hai mươi bốn
2 tuần sau đó, bà Willis trình hồ sơ cáo trạng theo luật RICO nhằm vào ông Trump.
Lặp lại những cáo buộc can thiệp bầu cử cũ trước đây dựa trên những bằng chứng hết sức chung chung.
Người ta có thể lập luận rằng, dựa trên những bằng chứng chung chung không có gì cụ thể như vậy.
Nên điều đương nhiên là bà Willis chỉ có thể làm việc được với các công tố viên liên bang.
Khi các công tố viên tiểu bang và liên bang điều hành.
Và đưa ra những cáo trạng xuất phát từ những vụ việc diễn ra trên thực tế đó.
Họ nhất thiết phải tiến hành tham khảo liên quan đến vấn đề thời gian biểu và thẩm vấn những người làm chứng.
Dĩ nhiên, điều này sẽ không giải thích tại sao Wade, một công tố viên cấp tiểu bang.
Lại tới gặp người trong Nhà Trắng của Tổng thống Biden.
Ở đây là nhánh chính trị của chính quyền ông Biden.
Chứ không phải là những công tố viên thi hành luật pháp trong Bộ Tư pháp.
Vốn vẫn thường khoe là không bao giờ dính dáng đến chính trị.
Tên tuổi của bà Willis hiện đã bị ô uế.
Và mất hết uy tín, đến mức bà này hầu như không còn khả năng đưa vụ án làm bỏng tay này.
Ra xét xử trước kỳ bầu cử vào tháng 11 này, như bên Đảng Dân Chủ mong muốn.
Tuy nhiên, hiện người ta vẫn thấy dấu tay của ông Biden trong vụ này.
Sự thông đồng của Tổng thống Biden trong vụ xét xử cựu Tổng thống Trump.
Do công tố viên Alvin Bragg thuộc quận Manhattan, New York thụ lý.
Còn tỏ ra tinh vi hơn rất nhiều.
Đối với những người không quen với cung cách làm việc của chính quyền liên bang.
Người ta rất dễ bỏ qua điều đó.
Để trở thành công tố viên nổi bật.
Hàng đầu, ông Brad đã tuyển mộ Matthew Colangelo.
một công tố viên thuộc quận Manhattan và nguyên là công tố viên của Bộ Tư pháp, vào ekip của mình.
Phần lớn các công tố viên thường coi mình làm việc trong lĩnh vực thực thi pháp luật.
Và Colangelo đặc biệt chuyên về các vụ án chống lại cựu Tổng thống Trump.
Ông này đến văn phòng công tố quận Manhattan tự giới thiệu mình.
Là một trong những luật sư hàng đầu của Bộ Tư pháp.
Là trợ lý Bộ trưởng Tư pháp, giám sát các hoạt động trong lĩnh vực dân sự.
Quyền dân sự, chống độc quyền và thi hành thuế.
Nói một cách nhẹ nhàng thì thật không bình thường khi một luật sư ở vị trí cấp cao trong bộ máy liên bang.
Lại bất ngờ xuất hiện tại một văn phòng công tố cấp quận chỉ để làm công việc của một công tố viên bình thường.
Cho dù quận đó thuộc quả táo lớn, biệt danh của thành phố New York.
Và vụ xét xử này là nhằm vào Donald Trump, điều dễ làm cho công tố viên thụ án trở nên nổi tiếng.
Tuy nhiên trong trường hợp này, sự việc đã diễn ra không ngoài dự tính của mọi người.
Trước khi tham gia bộ máy Chopbu của Bộ Tư pháp.
Vốn có thái độ thù địch với ông Trump, Colangelo đã làm việc tại văn phòng công tố New York.
Nơi Brad khi đó là một người đại diện hàng đầu.
Trong khi Colangelo chuyên về các vụ kiện chống lại Trump và tổ chức của ông này.
Chính Bragg là người đã lên tiếng ca ngợi công việc chống lại ông Trump của Colangelo.
Khi Bragg tham gia cuộc đua vào chức công tố viên quận Manhattan.
Đây cũng là nơi bà Hillary Clinton và ông Joe Biden đã từng lần lượt đánh bại ông Trump.
Với gần 80 điểm phần trăm trong các cuộc bầu cử năm 2016 và năm 2020.
Tuy vậy, hãy gạt Colangelo sang một bên, trong tư cách là cầu nối giữa ông Biden với công tố viên Bragg.
Bằng chứng thông đồng rõ nhất trong vụ án New York là sự im lặng đáng ngờ của Bộ Tư pháp và Ủy ban bầu cử liên bang.
Ủy ban bầu cử liên bang được Quốc hội lập ra vào năm 1900.
Nhằm đảm bảo việc thực thi đồng bộ luật bầu cử liên bang.
Là bộ luật mà chính Đảng Dân Chủ đã thúc đẩy vào những năm sau vụ Watergate.
Một cơ quan có chức năng chuyên biệt như vậy dường như là điều hết sức cần thiết.
Do những quy định liên quan đến vấn đề tài trợ cho chiến dịch bầu cử.
Có những tác động sâu xa đến những phát ngôn chính trị.
Điều cốt lõi của vấn đề đảm bảo tự do ngôn luận theo tu chính án thứ nhất.
Chính vì điều này mà các luật lệ chi phối chiến dịch bầu cử hiện nay là rất khó hiểu và gây tranh cãi.
Điều này đã dẫn đến những vụ kiện tụng lặp đi lặp lại trước tòa.
Để có một cái nhìn rõ ràng hơn về quy định tài trợ bầu cử liên bang.
Cũng như để tránh việc áp dụng quá cứng nhắc điều luật đáng ngờ này.
Mà nó có thể dễ dàng dẫn đến chỗ bị các tòa án liên bang làm xói mòn.
Bộ Tư pháp và Ủy ban bầu cử liên bang đã được trao thẩm quyền dành riêng trong việc thực thi điều luật.
Chẳng hạn như việc Ủy ban bầu cử liên bang đã thông qua một bản ghi nhớ.
Giữa cơ quan này với Bộ Tư pháp cách đây một năm không lâu.
Trước khi ông Bragg tung ra cáo trạng truy tố Trump.
Các công tố viên liên bang hiện quản lý toàn bộ lĩnh vực huy động tài chính của chiến dịch bầu cử.
Nhưng người ta vẫn trông đợi, do đây là một đạo luật liên bang mà nó kiểm soát các chiến dịch bầu cử.
Cũng như các cuộc bầu cử liên bang.
Như được quy định theo bản ghi nhớ được nhắc tới ở phần trên.
Bộ Tư pháp độc quyền trong việc thực thi pháp luật đối với tội hình sự.
Còn Ủy ban bầu cử liên bang độc quyền về việc thực thi luật dân sự.
Các luật bầu cử phức tạp đến mức vai trò của Ủy ban bầu cử liên bang.
Bao gồm cả việc ban hành những quy định thực hiện và làm rõ những điều luật này.
Về phần mình, Bộ Tư pháp đã cho ra một tài liệu.
Hướng dẫn thực thi điều luật với nhiều đòi hỏi dày hơn 200 trang.
Được chỉnh sửa nhiều lần nhằm hướng dẫn từng bước các công tố viên liên bang.
Qua một mạng lưới phức tạp một rừng những quy chế và quy định.
Tại sao điều này lại có tầm quan trọng như vậy?
Lý do là Bộ Tư pháp vốn có tư tưởng cục bộ mạnh mẽ liên quan đến thẩm quyền của mình.
Đến mức coi mình là một con hổ duy nhất tại một khu rừng.
Buộc tất cả các loài khác đều phải khiếp sợ.
Tương tự như vậy, Ủy ban bầu cử liên bang cũng bảo vệ lãnh địa riêng của mình.
và không cho bất kỳ ai khác xâm phạm.
Và do vậy, có lẽ không ai có thể mường tượng ra cảnh Bộ Tư pháp và Ủy ban bầu cử liên bang.
Lại có thể ngồi yên một cách thụ động khi có một công tố viên tiểu bang.
Loại trừ công tố viên Bragg trong trường hợp đặc biệt được nói tới hiện nay.
Dám có hành động soán quyền của liên bang và cam kết thực thi luật liên bang.
Trong một vấn đề mà Bộ Tư pháp và Ủy ban bầu cử liên bang vốn đã quyết định không dính dáng.
Sau khi đã tiến hành điều tra kỹ lưỡng.
Không giống như ông Trump.
trên dịch hai nghìn hai mươi một
2016 của bà Hillary Clinton trên thực tế đã vi phạm điều luật tài chính của chiến dịch bầu cử.
Thông qua việc giải trình sai, có những hoạt động giải ngân liên quan đến vụ bê bối Russiagate.
Được bịa đặt ra là những khoản chi phí pháp lý.
Chứ không phải là hoạt động thu thập thông tin nhằm vào đối thủ chính trị.
Hậu quả của điều này là Ủy ban bầu cử liên bang đã phạt nặng chiến dịch của bà Clinton.
Giờ đây, giả sử có ai đó nói rằng.
Một công tố viên quận tại một quận xa xôi nào đó ở bang Florida, Texas hay Oklahoma.
Đã đưa ra giả thuyết rằng bà Hillary có âm mưu đánh cắp cuộc bầu cử 2016.
Hoặc rằng việc giải trình đầy ám muội những phí tổn của vụ Russiagate.
Trong sổ sách kế toán của chiến dịch tranh cử của bà Hillary.
Được coi là hành vi giả mạo hồ sơ kinh doanh theo các điều luật của bang nói trên.
Thì sự việc sẽ diễn ra như thế nào đây?
Giả sử có một công tố viên quận nào đó là người của Đảng Cộng Hòa.
Với ý định nhằm lôi kéo những người theo chủ nghĩa dân túy.
Làm nước Mỹ vĩ đại trở lại.
Quyết định tố cáo trước một đại bồi thẩm đoàn nhằm vào bà Hillary.
Dựa trên những lập luận của chính ông Bragg trong vụ Donald Trump hiện nay.
Tức là giả mạo hồ sơ để che giấu hành vi vi phạm luật bầu cử của liên bang.
Thì điều này sẽ xảy ra.
Trong những hoàn cảnh như vậy.
Liệu có một chút cơ hội nhỏ nhoi nào là Bộ Tư pháp với thẩm quyền dành riêng của mình?
trong việc thực thi luật bầu cử liên bang trong lĩnh vực hình sự.
Sẽ ngồi yên để cho một công tố viên cấp quận không có bất kỳ thẩm quyền liên bang nào.
Đứng ra làm công việc truy tố một nhân vật được coi là biểu tượng của Đảng Dân Chủ hay không.
Hay người ta sẽ nhanh chóng nhận ra rằng.
Bộ Tư pháp ngay lập tức sẽ trút lên tòa án tiểu bang và liên bang.
Hàng núi những thông báo pháp lý để đóng vụ kiện này lại.
Coi đây là một hành động lạm dụng quyền lực vô luật pháp.
Liệu khi đó, tổ hợp giữa giới truyền thông và Đảng Dân Chủ sẽ ủng hộ vị công tố viên đó?
Hay họ sẽ súng vào sâu xé nhân vật này, coi như một kẻ phá bĩnh liều lĩnh?
Dựng chuyện chỉ nhằm triệt hạ đối thủ thuộc đảng đối lập.
Nói tóm lại, liên quan đến vụ xét xử ở Manhattan.
Bộ Tư pháp hiện không có bất kỳ động tĩnh nào.
Cũng như bỏ qua vụ việc một công tố viên cấp quận đã hành động vượt thẩm quyền của liên bang.
Hiện Bộ Tư pháp chỉ có một lý do và một lý do duy nhất.
Công tố viên Bragg phải truy tố cựu Tổng thống Donald Trump.
Suy cho cùng, điều này có thể sẽ phản tác dụng đối với Đảng Dân Chủ.
Tuy nhiên, cho dù sự việc diễn ra như thế nào đi chăng nữa.
Người ta cũng nên nhớ một điều.
Là chiến dịch pháp lý hiện nay của Đảng Dân Chủ cho thấy.
Tổng thống Joe Biden đang hy vọng lợi dụng những vụ kiện tụng.